Móc có giá trị hàng triệu đô la về nước, dự định sẽ lắp đặt và mở rộng sản xuất, nhưng dịch bệnh khiến máy móc vẫn phải nằm chờ. Tại đây là khu vực mà chúng tôi sẽ làm hệ thống phun sơn tự động cho sản phẩm. Nếu đưa vào hoạt động thì hệ thống này sẽ đẩy mạnh năng suất sản xuất và giúp chúng tôi có nhiều thành phẩm hơn so với hệ thống cũ là phải hoạt động khá thủ công. Tuy nhiên, như anh thấy là các sản phẩm máy móc gần như là để không.
Không có chuyên gia vận hành, nhiều máy móc đã nhập về, hiện phải đóng thùng trong kho.
Việc mở rộng sản xuất chưa thể thực hiện đồng nghĩa với việc đọng vốn, ảnh hưởng rất lớn đến phương án kinh doanh, thu hồi vốn của công ty.
Mặc dù trong thời điểm dịch bệnh này nhưng những đơn hàng từ các đối tác quốc tế của chúng tôi vẫn rất nhiều.
Khó khăn nhất đối với chúng tôi đó là việc nhập nhiều máy móc có giá trị hàng triệu đô la về, dự định sẽ lắp đặt và mở rộng sản xuất trong năm nay.
Phần lớn những loại máy này đều yêu cầu các chuyên gia riêng để lắp đặt và vận hành.
Tuy nhiên, do vấn đề dịch bệnh nên chúng tôi không đủ nguồn lực về nhân công.
Việc di chuyển giữa các nước cũng vô cùng khó khăn nên các chuyên gia của chúng tôi cũng không thể bay tới.
Như các bạn thấy thì rất nhiều máy móc của chúng tôi vẫn phải nằm chờ.
Đối với công ty tôi ảnh hưởng rất lớn vì là hàng chúng tôi là đa phần là xuất đi Mỹ và xuất đi châu Âu.
Vì vậy cho nên là cái lượng hàng xuất đi nó cũng bị hạn chế và lượng hàng nhập về cũng bị khống chế rất chi là nhiều.
Hơn nữa là cuối năm 2019 chúng tôi về 17, 18 container toàn bộ thiết bị máy móc để nâng cấp cái công nghệ sản xuất cái vành lá răng này tại công ty.
Thế nhưng mà từ lúc đó đến giờ thì là dịch bệnh càng ngày càng nghiêm trọng, chưa đủ nhân lực kỹ thuật cao ở nước ngoài đến để hỗ trợ.
Theo báo cáo của Liên đoàn Lao động tỉnh Bắc Ninh, đại dịch COVID-19 đã tác động tiêu cực tới các doanh nghiệp có vốn đầu tư trong và ngoài nước trên địa bàn tỉnh.
Đến hết thời gian quý 2, tỉnh có hơn 5.000 người lao động nghỉ việc không lương.
Số lao động phải làm việc luân phiên, nghỉ việc hưởng lương phần trăm là 40.827 người.
Cũng trong thời gian này, cả tỉnh có 591 đơn vị doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp từ 6 tháng trở lên.
Với số tiền hơn 124 tỷ đồng.
Ảnh hưởng của dịch Covid, các doanh nghiệp và người lao động trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh cũng gặp nhiều khó khăn.
Nhiều doanh nghiệp phải cắt giảm đơn hàng, thu hẹp sản xuất.
Chính vì vậy mà người lao động đã bị mất việc làm, tạm hoãn hợp đồng, nghỉ không lương, nghỉ việc, làm việc luân phiên.
Qua khảo sát của tổ chức công đoàn thì chúng tôi nắm được có khoảng 40.
Doanh nghiệp bị ảnh hưởng sâu với hơn 50.000 người lao động bị ảnh hưởng ở các mức độ khác nhau.
Trong đó thì có tới hơn 35.000 người phải nghỉ làm việc luân phiên.
Theo kết quả điều tra lần 1 của Tổng cục Thống kê, với 126.565 doanh nghiệp tham gia trả lời.
Chiếm 20% tổng số doanh nghiệp đang hoạt động có kết quả sản xuất kinh doanh tại thời điểm hiện nay.
Trong đó có 51 trên 66 tập đoàn tổng công ty.
Có quy mô lớn thì có tới 85,7% số doanh nghiệp được hỏi trên cả nước bị tác động bởi đại dịch COVID-19.
Trong đó khu vực khu công nghiệp, cụm công nghiệp, khu vực xây dựng và dịch vụ chịu nhiều tác động nhất từ dịch COVID-19.
Với tỷ lệ doanh nghiệp bị tác động lần lượt là 86,1% và 85,5%.
Trong khi khu vực nông lâm thủy sản chịu ảnh hưởng ít hơn với 78.
Đáng chú ý, một số ngành kinh tế có tỷ lệ doanh nghiệp chịu tác động.
Tiêu cực của dịch covid mười chín cao, điển hình như ngành hàng không 100%.
Dịch vụ lưu trú 97,1%, dịch vụ ăn uống 95.
Hoạt động của các đại lý du lịch 95,7%, giáo dục và đào tạo 93.
Tiếp đến là các ngành dệt may, sản xuất da, các sản phẩm từ da.
Sản xuất các sản phẩm điện tử, sản xuất ô tô đều có tỷ lệ trên 90%.
Để giúp các doanh nghiệp phát triển trở lại, địa phương đã cùng doanh nghiệp lên phương án.

Xuất tới Thủ tướng nhằm xin cơ chế cho hoạt động đưa các chuyên gia quốc tế vào Việt Nam.
Để công tác sản xuất tại các khu công nghiệp được duy trì.
Với sự kết hợp giám sát chặt chẽ, tuân thủ các yêu cầu phòng chống dịch.
Thực hiện nghiêm những cái chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành.
Bắc Ninh cũng đã, lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh cũng đã giao cho các sở ban ngành.
Trong đó có ban quản lý các khu công nghiệp Bắc Ninh.
Để làm sao để chẩn đoán cũng như là phân tích các kịch bản có thể xảy ra.
Những doanh nghiệp có thể gặp những khó khăn.
Và Bắc Ninh đã, các sở ban ngành trong đó có ban quản lý Bắc Ninh đã sớm tham mưu cho lãnh đạo tỉnh.
Có những cái giải pháp để mà bước đầu để mà tháo gỡ.
Cũng như là chuẩn bị những cái điều kiện để cho doanh nghiệp có thể là.
Khi mà gặp những cú sốc về gặp khó khăn trong dịch Covid.
Thì sẽ hạn chế tối đa cái việc ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của doanh nghiệp.
Cụ thể là ngay từ đầu.
Khi có bắt đầu có dịch thì lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh đã thành lập các tổ công tác.
Để hỗ trợ cho các doanh nghiệp trong việc tháo gỡ những khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp.
Nhà nước Việt Nam cũng như lãnh đạo địa phương đã hỗ trợ chúng tôi.
Trong việc đưa đón lao động chất lượng cao về Việt Nam làm việc.
Đây là sự hỗ trợ lớn giúp chúng tôi vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Cũng có nhiều khó khăn khi dịch bệnh xảy ra.
Đặc biệt là trong việc di chuyển giữa các nước. 合格 以后，
Chúng tôi đã phải chờ khá lâu để có thể sang Việt Nam.
Và thực hiện những hoạt động lắp ráp nhà xưởng này.
Thời gian tới, khu vực này của công ty sẽ thực hiện thay đổi dây chuyền.
Chuyển sang tự động hóa nhiều khâu nên chúng tôi cũng cần gấp rút thực hiện.
Việc cũng đình trệ nhiều khi xảy ra dịch cho đến nay rồi.
Hiện các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh vẫn bảo đảm mục tiêu kép.
Vừa kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh, vừa phát triển kinh tế.
Bảo đảm an sinh và ổn định xã hội. Hiện địa phương.
Đã thực hiện thành công 4 đợt đón hơn 1.300 chuyên gia nước ngoài nhập cảnh.
Và làm việc tại các khu công nghiệp tập trung.
Điều này giúp sản xuất công nghiệp được duy trì.
Đồng thời tăng cường lòng tin của doanh nghiệp.
Khu công nghiệp Mỹ Xuân A2 có hơn 1.000 công nhân và khoảng 20 chuyên gia Đài Loan.
Dù dịch Covid-19 đã tác động lớn đến hoạt động sản.

Công ty vẫn thực hiện nghiêm các quy định của chính phủ Việt Nam.
Nhằm bảo đảm phòng chống dịch hiệu quả, duy trì ổn định sản xuất qua cơn bão Covid.
Chúng tôi lo lắng vì dịch sẽ bùng phát trở lại.
bản thân chúng tôi là doanh nghiệp đài loan cũng thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch covid mười chín
Của chính phủ Việt Nam và của tỉnh. Điều này cũng vì sự an toàn của chúng tôi.
Còn đây là doanh nghiệp 100% vốn đầu tư của Nhật Bản.
Hoạt động tại khu công nghiệp Phú Mỹ 3.
Hiện công ty có trên 2.800 nhân viên và hơn 20 chuyên gia Nhật.
Để chủ động phòng chống dịch COVID-19, bảo vệ sức khỏe công nhân cũng như duy trì hoạt động của doanh nghiệp.
Công ty đã tăng cường công tác tuyên truyền về dịch bệnh.
Giúp người lao động tăng cường công tác phòng chống trong quá trình sản xuất.
Tôi được công ty tuyên truyền phòng chống dịch, cách phòng chống dịch ạ. Thì.
Trước khi vào nhà máy thì chúng tôi phải đeo khẩu trang.
Rồi sát khuẩn, sát tay khuẩn bằng cồn, rồi và đo thân nhiệt thì mới được vào nhà máy.
Và chúng tôi chấp hành tốt những các bước trên.
Đến tháng 8 năm 2020, các khu công nghiệp tại Bà Rịa Vũng Tàu có 446 dự án đầu tư còn hiệu lực.
Với tổng vốn đăng ký quy đổi gần 20 tỷ đô la Mỹ.
Những tháng qua, mặc dù chịu tác động nặng nề của dịch covid mười chín.
Nhưng các doanh nghiệp trong khu công nghiệp vẫn nỗ lực duy trì sản xuất.
Nhờ đó lũy kế đến tháng 7, doanh thu của các doanh nghiệp trong khu công nghiệp đạt 213,6 triệu đô la Mỹ.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 716 triệu đô la Mỹ.
Tuy chưa được 50% kế hoạch năm, nhưng doanh thu và kim ngạch đều tăng 9% so với cùng kỳ.
Tăng cường các biện pháp sử dụng các hóa chất tẩy rửa, kháng khuẩn, xà phòng cho công nhân.
Và các biện pháp là đo thân nhiệt cho công nhân mỗi ngày hai lần để theo dõi cái tình hình của người lao động.
Và khuyến cáo người lao động là phải sử dụng khẩu trang trong quá trình làm việc.
Bên cạnh đó thì cũng thường xuyên cập nhật các cái thông tin của Bộ Y tế trên các trang web của Bộ Y tế để phổ biến kịp thời.
Đầu tháng 8 năm 2020, chuỗi hội thảo khu công nghiệp thông minh đã được tổ chức.
Nhằm xúc tiến đầu tư ngành công nghệ thông tin theo định hướng chung của thành phố Hồ Chí Minh.
Hội thảo đã kết nối, hỗ trợ các doanh nghiệp hoạt động trong khu công nghiệp, khu chế xuất.
Trên địa bàn thành phố có cơ hội.
Tìm hiểu, ứng dụng các công nghệ nhằm cải tiến hoạt động quản lý, sản xuất kinh doanh.
Định hướng phát triển theo hình mẫu khu công nghiệp, khu chế xuất thông minh.
Đáp ứng xu thế chung của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Tại đây có hơn 20 sản phẩm ứng dụng trong sản xuất kinh doanh và thu hút doanh nghiệp.
Nhà máy tham gia kết nối, giới thiệu ứng dụng, giải pháp chuyển đổi số.
Nhằm tăng tính tương tác, kết nối trong khu công nghiệp.
Như giải pháp kết nối giao thương, xây dựng chuỗi cung ứng cho doanh nghiệp.
Hệ thống quan trắc môi trường tự động.
Theo các chuyên gia, trong bối cảnh dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp trên toàn thế giới.
Tác động tiêu cực đến hoạt động của các doanh nghiệp.
Thì việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, công nghệ tự động hóa trong sản xuất.
Kinh doanh là giải pháp hữu hiệu để hạn chế đến mức thấp nhất những khó khăn do dịch bệnh gây ra.
Việc xây dựng khu công nghiệp thông minh cũng là xu hướng tất yếu.
Trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.0 bùng nổ.
Đó cũng là tiền đề quan trọng giúp các doanh nghiệp tại các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, công nghệ tự động hóa.
Để nâng cao năng lực sản xuất hay sức cạnh tranh.